Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Tám năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt đối với bị cáo Trần Thiên Nga.
Tuổi, trú tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về tội giết người.
Theo cáo trạng, gia đình bị cáo Nga và bà Trương Phùng Đang, 63 tuổi, em chồng của bị cáo Nga.
Không có chồng con. Cùng sống chung trong căn nhà tại phường An Bình, vợ chồng của bị cáo Nga.
Và bà Đang đã xảy ra tranh chấp tài sản thừa kế là căn nhà của cha mẹ để lại.
Vụ tranh chấp đã được tòa xét xử theo hướng giải quyết cho bà Đang được thừa kế căn nhà đang ở.
Do đó bà Đang đã buộc vợ chồng Nga rời đi chỗ khác dẫn đến hai bên mâu thuẫn gay gắt.
Từ đó Nga đã nảy sinh ý định giết bà Đang. Vào ngày 16 tháng 7 năm 2000.
Tại căn nhà đang ở, khi thấy bà Đang đang giặt đồ trong nhà tắm, Nga đã đổ xăng lên người bà Đang.
Và bật lửa đốt khiến nạn nhân tử vong. Nga bị bắt ngay sau đó.
Đấu tranh mở rộng chuyên án môi giới mại dâm cho tiếp viên hàng không Hoa hậu Hoa Khôi.
Do đối tượng Võ Thị Mỹ Hạnh cầm đầu, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện.
Các đối tượng cầm đầu còn tổ chức môi giới mại dâm cho một số người đạt giải cao.
Trong các cuộc thi hoa hậu và hoa khôi.
Qua đó cơ quan công an đã xác định đối tượng Nguyễn Thành Liêm và Hà Thụy Vân Anh.
Cùng chú tại phường Tân Hưng, quận 7.
Là hai đối tượng cùng tham gia cầm đầu đường dây hoạt động mại dâm này.
Theo đó, các đối tượng đã tổ chức hoạt động mại dâm với giá bán dâm lên đến 200 triệu đồng một lượt.
Đáp ứng các yêu cầu của khách mua dâm như đi tour, đi nhanh qua đêm.
Nhằm thuận tiện cho việc tìm kiếm các gái bán dâm, Liêm và Vân Anh đã móc nối.
Với hai đối tượng Đỗ Tiến Hải chú tại Hà Nội và Bùi Minh Tuấn chú tại Hưng Yên.
Để cùng tổ chức hoạt động mại dâm trên toàn quốc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã chủ trì phối hợp với Công an quận 7.
Bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Thành Liêm và Hà Thụy Vân Anh.
Mỗi lần môi giới thành công, Liêm và Vân Anh được hưởng 1.000 đô la Mỹ đến 2.000 đô la Mỹ.
Một lần gái bán dâm là các hoa khôi, hoa hậu, người mẫu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Với tinh thần quyết tâm cao, chỉ sau thời gian ngắn thì công an tỉnh Đắk Nông.
Đã nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Thu giữ các tăng vật liên quan để trả lại cho người dân.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của chị Nguyễn Thị Hoa Lan.
Ở phường Nghĩa Trung, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Về việc bị hai thanh niên đi xe máy cướp giật chiếc điện thoại trong lúc chở con đi học.
Công an thành phố Gia Nghĩa đã nhanh chóng điều tra truy xét.
Ngày 8 tháng 9 thì khoảng 6 giờ 40 tôi có đi từ hướng trường.
Nguyễn Bỉnh Khiêm đi theo hướng đường 23 tháng 3.
Qua đến chỗ vòng xoay Hồ Vịt thì tôi đã bị hai đối tượng không rõ thân nhân.
Áp sát và giật điện thoại trong túi áo khoác bên trái.
Công an thành phố Gia Nghĩa đã huy động lực lượng của các đội nghiệp vụ.
Công an các xã phường để triển khai các biện pháp nghiệp vụ rà soát đối tượng.
Sẽ thấy là khi có căn cứ xác định hành tung của đối tượng tẩu thoát về hướng Buôn Ma Thuột.
Thì chúng tôi đã thành lập tổ để truy bắt đối tượng.
Đồng thời là kịp thời cung cấp các thông tin diễn biến.
Hành trình tẩu thoát của đối tượng cho phòng cảnh sát giao thông.
Cũng như là công an các huyện trên tuyến để kịp thời chốt chặn và truy bắt đối tượng.
Chỉ hơn 2 giờ sau đó, tổ công tác đã phối hợp với công an huyện Đắc Mi.
Và các đơn vị liên quan bắt giữ hai đối tượng cùng tang vật là hai chiếc điện thoại di động.
Khi đang di chuyển trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Thuận An, huyện Đắc Minh.
Khi chúng tôi phát hiện được đối tượng.
Chúng tôi đã.
Theo đối tượng đến km 1872 gần ngã ba đường đi vào trung tâm y tế của huyện Đắk Mil.
Thì hai đối tượng đã rẽ vào quán tạp hóa bên đường.
Để lúc đó thuận lợi cho công tác vây bắt.
Để đảm bảo an toàn cho nhân dân và lực lượng vây bắt.
Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng của công an huyện Đắk Min.
Áp sát và khống chế đối tượng.
Bản thân tôi và đồng chí trật tự của công an huyện.
Đắk Min đã khống chế được đối tượng.
Sau cái sự việc trên thì tôi cũng chân thành cảm ơn.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa.
Và cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông.
Đã nhanh chóng kịp thời để bắt giữ đối tượng.
Và vì nhân dân phục vụ.
Rồi tôi cũng chẳng biết nói gì hơn cả.
Thì tôi xin chân thành cảm ơn cả hai lực lượng.
Đã vì nhân dân, hết lòng vì nhân dân.
Hai đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản là Lê Khánh Duy sinh năm 1997.
Trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai và Đinh Quang Hoàng, sinh năm 1988.
Trú tại huyện Cư Cui, tỉnh Đắk Lắc.
Mở rộng điều tra, bước đầu cơ quan công an xác định.
Hai đối tượng đã thực hiện hai vụ cướp giật trên địa bàn.
Thủ đoạn của chúng là lợi dụng người đi đường.
Đặc biệt là phụ nữ sơ hở tài sản rồi ra tay cướp giật.
Được biết, Duy là đối tượng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và cướp tài sản.
Hoàng có ba tiền án về tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Và vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Em cùng Hoàng chạy xe Winner màu đen đang chạy vòng vòng ở thành phố Gia Nghĩa.
Thì thấy một người phụ nữ để một chiếc điện thoại vào túi áo khoác màu vàng.
Thì em và Hoàng ép sát lại, giật trên đường tẩu thoát về thành phố Đắk Lắk.
Tới đoạn đường Đắc Xong thì thấy một người phụ nữ đang ngồi bên vệ đường.
Đang ngồi bấm điện thoại thì Hoàng đã dừng xe lại và tôi đi bộ xuống giật một chiếc điện thoại.
Vụ việc đang được công an thành phố Gia Nghĩa tiếp tục điều tra mở rộng.
Ai là nạn nhân của các vụ cướp giật với thủ đoạn tương tự, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Gia Nghĩa để phối hợp làm rõ.
Khoảng 21 giờ tối qua ngày 15 tháng 9 thì trong lúc tuần.
Kiểm soát trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Tổ tuần tra 123 công an tỉnh Sóc Trăng đã kịp thời ngăn chặn và bắt giữ hai nhóm thanh thiếu niên.
Gồm 6 đối tượng cùng chú tại thành phố Sóc Trăng có hành vi mang hung khí tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Cụ thể, tổ tuần tra đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên đi xe máy và mang theo một dao tự chế chuẩn bị đi đánh nhau.
Nên tiến hành bắt giữ bốn đối tượng gồm Lê Hoàng Phúc, Nguyễn Hoài Phúc, Trần Thanh Hải, Hồ Minh Dũng.
Khai thác nhanh thì bốn đối tượng này khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm khác nên đã điện thoại hẹn nhau đến khu đô thị 5A để giải quyết mâu thuẫn.
Qua đó thì tổ công tác đã tiến hành truy nóng bắt giữ hai đối tượng gồm Liêu Bảo Tín, Huỳnh Nhật Hào.
Đồng thời thu giữ một xe máy và bốn cây dao tự chế cùng một số tăng vật khác.
Tiến hành test nhanh ma túy, kết quả Huỳnh Nhật Hào dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an địa phương xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng và các loại vũ khí khác có tính sát thương cao là hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là hành vi mua bán vận chuyển súng, linh kiện lắp ráp được ngụy trang trong các gói bưu kiện gửi qua dịch vụ vận chuyển.
Nếu không kịp thời phát hiện và xử lý thì các loại vũ khí tự chế này lọt ra ngoài sẽ là điều kiện để phát sinh nhiều loại tội phạm hình sự và hậu quả là sẽ rất khó lường.
Thời gian gần đây thì công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và ngăn chặn nhiều vụ liên quan tới hành vi trên.
Bốn khẩu súng này là đơn đặt hàng được Phạm Ngọc Sơn, trú phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tự chế tạo và chuẩn bị giao đến khách hàng thì bị phát hiện và ngăn chặn vào tháng 8 năm 2023.
Sau khi tìm kiếm thông tin, bản thiết kế các loại vũ khí quân dụng được làm từ nhựa thông qua máy in 3D, Sơn đã đặt mua các chi tiết bằng nhựa và tự chế tạo thêm nòng súng kim loại, khoan tiện kim hỏa và lò xo để lắp ghép thành những khẩu súng hoàn chỉnh.
Cơ quan công an đánh giá súng bắn được đạn thật và là loại vũ khí đặc biệt nguy hiểm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ nếu đối tượng sản xuất tràn lan. Đây cũng là vụ việc sản xuất súng đầu tiên từ công nghệ in 3D bị công an xử lý hình sự.
Em đã in được cái mô hình 3D và lắp ráp vào hoàn thiện thành một khẩu súng và có thể bắn được đạn.
Còn đây là một bộ súng được đối tượng đặt mua qua mạng gửi xe hàng về Đà Nẵng với giá 6 triệu đồng. Một bộ gồm một khẩu súng được lắp ráp sẵn và 6 viên đạn.
Để tăng thêm tính sát thương, đối tượng đã tự chế thêm công năng của súng để có thể bắn được đạn chì thay vì đạn cao.

Sử dụng súng và đạn tự chế, Võ Đình Dương trú phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cùng đồng bọn đã tham gia giải quyết mâu thuẫn, bắn nhiều phát súng vào một băng nhóm khác, gây hậu quả nghiêm trọng.
Số hung khí gồm có súng bắn đạn chì này và cái vũ khí tự tạo này chủ yếu là do đối tượng Võ Trần Đình Dương này là chuẩn bị và mua.
Qua làm việc thì đối tượng Dương khai là sau khi bị nhóm đối tượng mà đối tượng cho rằng là nhóm xóm chùa đập phá cái quán nhậu của mình trên đường Phan Tứ.
Thì đã lên trên các trang mạng xã hội và liên hệ với các trang mạng xã hội bán vũ khí, hung khí để đặt mua.
Khẩu súng bắn đạn chì cùng với lại số đạn là 5 viên đạn với số tiền là 6 triệu. Còn đối với ba cây hung khí tự tạo kia thì đối tượng cũng đặt mua trên mạng.
Theo cơ quan công an hiện nay, việc mua bán các linh kiện súng đang rất phổ biến trên mạng xã hội.
Hướng dẫn một cách chi tiết, lắp ráp đơn giản là nguyên nhân khiến nhiều người học cách chế tạo vũ khí.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật gây nguy hiểm cho xã hội.
Có thể bị truy tố trách nhiệm hình sự. Đối với cái hành vi mà đánh cấu thành được yếu tố tội phạm thì sẽ bị xử lý theo cái điều 304 của Bộ luật Hình sự năm 2015 về sửa đổi bổ sung năm 2017, thì cái mức phạt tù thì từ 1 năm đến chung thân, từ cái tính chất, mức độ hành vi nguy hiểm của cái hành vi. Thì qua cái mức xử lý nghiêm của pháp luật như vậy thì cơ quan công an khuyến cáo người dân là không nên học theo những cái video clip ở trên mạng về hướng dẫn chế tạo, sản xuất thì sử dụng.
Bên cạnh sự vào cuộc truy xét xử lý nghiêm tất cả các hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán vũ khí quân dụng trái phép.
Và các loại vũ khí khác của lực lượng chức năng. Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Nếu phát hiện trường hợp cá nhân tổ chức có hành vi chế tạo sản xuất vũ khí.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để có biện pháp ngăn chặn, góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, trong 2 ngày.
Và 15 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối với 5 bị cáo gồm Vũ Bích Vân, Ong Thị Thụy, Vũ Thị Nga, Trình Thị Sang.
Cùng chú tại thành phố Lạng Sơn và Ngô Như Nghiệp chú tại Hải Dương.
theo cáo trạng từ năm hai nghìn bốn hai nghìn năm
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn, Ủy ban nhân dân thành phố Lạng Sơn thực hiện dự án chỉnh trang phát triển đô thị.
Và quy hoạch khu dân cư khối 2 phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Trong quá trình triển khai, các bị cáo Vân, Thụy, Sang và Nga không đồng ý với thực hiện dự án.
Nên đã khiếu nại tố cáo.
Từ năm 2017 đến năm 2022, các bị cáo đã lập các trang Facebook để quay phát trực tiếp quá trình tập trung khiếu nại tố cáo.
Năm 2022, các bị cáo tiếp tục cùng với các hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án.
Tập trung đông người tại thành phố Hà Nội, căng băng rôn hô hào tại khu vực gần trụ sở các cơ quan trung ương.
Quá trình các bị cáo tập trung đông người đã quay video rồi phát trực tiếp lên mạng xã hội Facebook.
Đã có hàng nghìn lượt xem, hàng trăm lượt chia sẻ và bình luận.
Trong đó có một số đối tượng và bị cáo Ngô Như Nghiệp đăng tải nhiều bình luận tiêu cực không đúng sự thật.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã truy tố.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ đã thu thập, kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Vũ Bích Vân 5 năm tù, Ong Thị Thụy và Vũ Thị Nga cùng 3 năm tù.
Trình Thị Sang 2 năm tù, Ngô Như Nghiệp 2 năm 6 tháng tù.
Với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai đối với Hoàng Thị Thầm.
Đồng Thị Nhấm và Hoàng Thu Lệ cùng chú tỉnh Bắc Cạn.
Từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2021, Thầm làm hiệu trưởng.
Chủ tài khoản trường phổ thông dân tộc nội chú Ngân Sơn, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn đã chỉ đạo Nhấm là thủ quỹ của trường và Lệ là kế toán của trường.
Quyết toán sử dụng tiền học bổng của học sinh để chi không đúng quy định cho các hoạt động khác của nhà trường.
Tổng số tiền các bị cáo chi không đúng mục đích gây thiệt hại đến quyền lợi của các học sinh là trên 283 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Hoàng Thị Thẩm.
Ba năm 6 tháng tù giam, phạt bổ sung 15 triệu đồng.
Xử phạt bị cáo Đồng Thị Nhấm và Hoàng Thu Lệ mỗi bị cáo 18 tháng tù giam.
Phạt bổ sung mỗi bị cáo 10 triệu đồng để sung công quỹ.
Liên quan đến vụ lừa đảo mua bán bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại tp hcm, tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo đó, từ tin tố cáo của bị hại và qua công tác nghiệp vụ.
Ngày 31 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt quả tang công ty Lộc Phúc.
Địa chỉ tại quận Tân Bình, tp hcm, đang giao dịch bất động sản tại dự án ma.
Trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Huỳnh Hữu Tường, chủ mưu cầm đầu.
Tổ chức cho công ty lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Để trốn tránh trách nhiệm và đối phó với cơ quan chức năng.
Tường thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc, nhưng mọi hoạt động của công ty đều do Tường điều hành.
Từ ngày sàn giao dịch bất động sản trên bị đánh sập đến nay.
Đã có gần 80 khách hàng là nạn nhân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo hành vi lừa đảo mua bán bất động sản của công ty Lộc Phúc với số tiền giao dịch khoảng 100 tỷ đồng.
Đấu tranh mở rộng chuyên án môi giới mại dâm cho tiếp viên hàng không Hoa hậu Hoa Khôi.
Do đối tượng Võ Thị Mỹ Hạnh cầm đầu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện các đối tượng cầm đầu.
Còn tổ chức môi giới mại dâm cho một số người đạt giải cao.
Trong các cuộc thi hoa hậu và hoa khôi.
Qua đó, cơ quan công an đã xác định đối tượng Nguyễn Thành Liêm và Hà Thụy Vân Anh.
Cùng chú tại phường Tân Hưng, quận 7 là hai đối tượng cùng tham gia cầm đầu đường dây hoạt động mại dâm này.
Theo đó, các đối tượng đã tổ chức hoạt động mại dâm với giá bán dâm lên đến 200 triệu đồng một lượt.
Đáp ứng các yêu cầu của khách mua dâm như đi tour, đi nhanh, qua đêm.
Nhằm thuận lợi cho việc tìm kiếm gái bán dâm, Liêm và Vân Anh đã móc nối với hai đối tượng là Đỗ Tiến Hải.
Chú tại Hà Nội và Bùi Minh Tuấn, chú tỉnh Hưng Yên để cùng tổ chức hoạt động mại dâm trên toàn quốc.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã chủ trì phối hợp với Công an quận 7.
Bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Thành Liêm và Hà Thụy Vân Anh.
Mỗi lần môi giới thành công, Liêm và Vân Anh được hưởng 1.000 đến 2.000 đô la Mỹ.
Một lần một gái bán dâm là các hoa khôi, hoa hậu, người mẫu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Liên tiếp đột nhập các biệt thự liền kề hay nhà dân sơ hở thực hiện hơn 25 vụ trộm cắp tài sản.
Trần Xuân Trung trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ khẩn cấp.
Từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2023, trên địa bàn quận Liên Chiểu liên tiếp xảy ra nhiều vụ đột nhập nhà.
Ở các căn hộ shop house biệt thự liền kề vào thời điểm đêm khuya về sáng để trộm cắp tài sản.
Nhận định thủ đoạn của đối tượng hết sức tinh vi, công an quận Liên Chiểu đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tổ chức truy xét.
Sau thời gian tích cực truy tìm, công an quận đã phát hiện Trung có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành xác minh.
Áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã theo dấu và bắt giữ Trung tại Quy Nhơn, di lý về Đà Nẵng.
Qua đấu tranh, Trung thừa nhận đã gây ra hơn 25 vụ đột nhập biệt thự liền kề và nhà dân.
Trên địa bàn quận Liên Triều cũng như cả thành phố Đà Nẵng, lấy đi tài sản phần lớn là tiền mặt.
Điện thoại di động, đồng hồ đeo tay bán đi để có tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết Trung có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, mãn hạn tù chưa lâu lại tiếp tục phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng vì hành vi cướp tài sản.
Đáng chú ý, các đối tượng trong vụ việc này chỉ 15 tuổi nhưng vì thiếu tiền tiêu xài đã sử dụng hung khí để gây án, manh động, liều lĩnh. Manh động, liều lĩnh là những hình ảnh mà camera hiện trường ghi lại khi hai đối tượng này gây án. Nạn nhân của các đối tượng hướng đến chủ yếu là phụ nữ, tham gia giao thông trên những đoạn đường vắng vào thời điểm ban đêm hoặc sáng sớm. Cái thời điểm đấy thì tất nhiên là tôi cũng hoảng và.
Bởi vì là tôi vừa mới đi ra tới đấy cái mà bất chợt nó xảy ra cái chuyện như thế thì tôi cũng chưa, lúc đấy giờ thì cũng không phân biệt được là các đối tượng là lớn tuổi hay là trẻ tuổi.
Nhưng mà thấy hình thức là giao cộ là tôi cũng run, tôi cũng lo sợ.
Qua quá trình xác minh, đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đã dựng lên hai đối tượng.
Đó là Hoàng Nghiêm Thành, hộ khẩu thường trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Và Lưu Đức Anh, hộ khẩu thường trú tại Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cả hai đều sinh năm 2007.
Ban ngày, các đối tượng đi học, nhưng đêm xuống, các đối tượng chuẩn bị hung khí.
Di chuyển từ Hoàng Mai sang huyện Đông Anh tìm kiếm con mồi.
Bọn cháu sang cướp Đông Anh vì bên này xa, đường vắng. Khi đi bọn cháu chuẩn bị xe máy không biển số, không mũ bảo hiểm và có khẩu trang để trên mặt để che không để người khác biết. Giờ cháu thấy cháu hối hận.
khi đi rồi cháu chuẩn bị xe máy không biển số không mũ bãi hẻm

giờ cháu mới có mười năm tuổi mà nó dính vào mới còn có lao lý gì

Do cháu kiểu ham chơi đua đòi với cả bạn bè.
Nên kiểu thiếu tiền đang chơi nên cháu cả Thành mới có ý định đi cướp tài sản.
Thực ra cháu vẫn đi học nhưng mà bây giờ cháu như này rồi.
Cháu phải dừng lại nhiều thứ như việc học với cả tương lai cháu.
Có khi cũng chỉ vì này, có khi tương lai cháu cũng không ra gì.
Đây không phải là lần đầu tiên công an huyện Đông Anh xử lý các đối tượng là thanh thiếu niên.
Có những hành vi manh động như cướp, cướp giật.
Đặc biệt, độ tuổi của các đối tượng chỉ từ 15 đến 18 tuổi.
Điều đó cho thấy.
Các đối tượng phạm tội đang ngày càng trẻ hóa. Phần lớn các tội phạm xảy ra nó thuộc về cái lứa học sinh, sinh viên thì có thể gây rối trật tự công cộng, cướp giật tài sản, cướp tài sản và phần lớn trong vụ việc thì bị hại là gồm các phụ nữ, người lớn tuổi và người trung niên. Khi các bị hại chống trả thì có thể các đối tượng sẽ sử dụng hung khí và.
Gây ảnh hưởng tính mạng.
Qua đây thì cũng có cần có sự quản lý của nhà trường phối hợp cùng gia đình thì để phối hợp phòng ngừa.
Hiện công an huyện Đông Anh đang củng cố tài liệu hồ sơ.
Làm rõ sai phạm của từng đối tượng để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông vừa lập biên bản tạm giữ giấy phép lái xe.
Đối với nhóm người chạy mô tô phân khối lớn vi phạm quy định về tốc độ khi tham gia giao thông đường bộ.
Trưa ngày 15 tháng 9, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Nam Bình, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Lực lượng cảnh sát giao thông Đắk Nông phát hiện đoàn xe mô tô phân khối lớn gồm 9 chiếc đang chạy quá tốc độ.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Qua kiểm tra có 7 xe vi phạm vượt quá tốc độ lần lượt là từ 78 đến 98 km một giờ.
Trong khi đó, tốc độ tối đa cho phép trên đoạn đường trên chỉ 60 km một giờ.
Ngay sau đó, tổ công tác đã lập biên bản vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, truyền hình Công an Nhân dân đã rất nhiều lần.
Thang máy để thoát ra ngoài hay là vào nhà vệ sinh để trú tránh, những nơi được khuyến cáo không nên đi vào khi xảy ra cháy. Trong bối cảnh nguy cơ cháy nổ luôn tiềm ẩn, những kiến thức thoát hiểm cần được mỗi người.
Mỗi gia đình thường xuyên trao đổi thông tin với nhau để các thành viên trong gia đình đều nắm bắt và thực hiện thành thạo.
Thiết kế riêng một khu vực nằm trong tầm nhìn, dễ quan sát tại hầm để xe dành cho xe điện.
Đặt tủ để bình chữa cháy gần khu vực xe điện.
Sau 22 giờ, đội ngũ bảo vệ của khu chung cư này sẽ chủ động rút sạc xe điện của cư dân để phòng chống cháy nổ.
Những việc làm này đã giúp ngăn ngừa những nguy cơ về cháy nổ do xe điện gây ra.
Ban quản lý tòa nhà cũng luôn luôn chú trọng công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên tức là hướng dẫn như là tuyên truyền cho người dân để nâng cao cái ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với lại cái công tác mà xe đạp điện, máy điện sạc ấy, thì ban quản lý tòa nhà cũng có một cái khu dành riêng.
Để cho các cư dân có xe sử dụng xe đạp điện, máy điện, chúng ta sẽ tiến hành cắm sạc ở đây.
Và trong quá trình sạc thì có đội ngũ bảo vệ ở đây trực 24/24.
Và chúng tôi cũng đã yêu cầu và thậm chí đã dán cả những biển cảnh báo.
Tức là sau 22 giờ, tức là sau 10 giờ đêm là tiến hành sẽ rút hết ra.
Để loại trừ những cái sự cố bất trắc có thể không may xảy ra.
Qua cái vụ này cũng thấy là sẽ phải có ý thức hơn.
Nhưng mà phải có cái tuyên truyền cho người ta hiểu nhiều hơn về cái chuyện này.
Ít nhất là mỗi gia đình phải có cái người hiểu biết về cái này.
Xử lý tình huống khi cần thiết.
Trong vụ cháy trung cư mini vừa qua, kỹ năng thoát hiểm đã giúp một gia đình gồm 3 người.
Trong đó có một cháu bé 4 tuổi thoát nạn an toàn bằng cách trang bị thang dây.
Từ câu chuyện đó mới thấy việc trang bị kỹ các kỹ năng thoát hiểm.
Khi xảy ra cháy nổ là vô cùng quan trọng.
Khi gặp các nguy kịch, người dân nên bình tĩnh xử lý các tình huống.
Tránh bối rối sẽ dễ mất kiểm soát gây nguy hiểm.
Nếu không có mặt nạ lọc độc thì có thể dùng khăn rẻ.
Dấp vào nhúng vào nước và hô hấp qua đó để lọc bớt những cái khí độc hại.
Mà mình không nhìn thấy, không có mùi.
Còn đối với những cái tầng mà thấp, ví dụ như là từ tầng 3 trở xuống.
Thì có thể sử dụng thang dây để trèo xuống.
Hoặc là có thể sử dụng dây thừng để mà đối với những người có kỹ năng.
Có sức khỏe để có thể thoát xuống phía dưới.
Và cái việc mà trang bị các kiến thức an toàn nói chung.
Cũng như kiến thức an toàn phòng cháy cháy là yêu cầu bắt buộc.
Đối với cuộc sống hiện nay.
Nó sẽ giúp cho bản thân chúng ta có thể tự tin, bình tĩnh.
Và giải quyết các tình huống từ là cháy nổ cho đến các tình huống nguy hiểm khác trong cuộc sống.
Bên cạnh nắm vững kiến thức cách thoát hiểm khi cháy chung cư, nhà cao tầng.
Người dân còn cần trang bị phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Gồm lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy, báo cháy, bình chữa cháy.
Trang bị thiết bị hỗ trợ thoát hiểm như dây thừng, thang dây, dây thoát hiểm, mặt nạ chống độc.
Thường xuyên kiểm tra, chú ý tới các địa điểm dễ xảy ra cháy nổ như công tắc điện, nơi đặt cầu dao điện.
Ngoài ra, mỗi người cần tham gia các buổi tập huấn, hướng dẫn cách xử lý sự cố.
Cách sử dụng bình chữa cháy để kịp thời ứng phó khi có đám cháy.
Luôn đề cao tinh thần cảnh giác, đề cao phòng cháy nổ trong mọi tình huống.